Trưa nay 26 tháng 3, tại phân hiệu Mã Ngan của trường tiểu học thị trấn Tàng Lỏng, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Một nhóm học sinh trong lúc đùa nghịch trên cổng trường, không may cánh cổng đổ xuống đè lên khiến một học sinh tử vong tại chỗ.
Theo lời kể của những học sinh có mặt chứng kiến sự việc, trong lúc đùa nghịch, năm học sinh cùng đu lên cánh cổng trường.
Được một lúc thì cánh cổng bị siêu vẹo và có nguy cơ đổ sập.
Ba em học sinh nhanh chân nhảy ra khỏi cánh cổng chạy thoát.
Hai em còn lại không kịp chạy đã bị toàn bộ một cánh cổng sắt và cây trụ cột gắn cổng đổ đè lên người, khiến một em tử vong tại chỗ, một em bị chấn thương.
Học sinh tử vong được xác định là em Vàng Duy Anh, sinh năm 2010, học sinh bị thương là em Vàng Xuân Bảo, sinh năm 2009.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, các thầy giáo, cô giáo và phụ huynh gần đó đã nhanh chóng đưa em Vàng Xuân Bảo tới bệnh viện cấp cứu điều trị.
Hiện sự việc đang được các lực lượng chức năng vào cuộc điều tra làm rõ nguyên nhân xảy ra vụ việc.